Cấp giấy chứng nhận quyền sử dụng đất. Cơ quan cảnh sát điều tra đã tiến hành khám xét khẩn cấp nơi ở, nơi làm việc của Nguyễn Chí Công.
Và thu giữ nhiều tài liệu có liên quan tới vụ việc.
Để phục vụ công tác điều tra, Công an tỉnh Tuyên Quang đề nghị những người là nạn nhân của Nguyễn Chí Công.
Đến phòng cảnh sát điều tra tội phạm về tham nhũng kinh tế buôn lậu, Công an tỉnh Tuyên Quang.
Điện thoại liên hệ 069 2529 163 hoặc gặp điều tra viên Nguyễn Trọng Chiến.
theo số điện thoại chín trăm mười năm sáu trăm năm mươi sáu tám trăm chín mươi năm
Tố giác xử lý tội phạm.
Hôm nay, Công an huyện Nam Đàn, tỉnh Nghệ An cho biết đơn vị vừa ra quyết định khởi tố vụ án, khởi tố bị can.
Và bắt tạm giam đối với Nguyễn Văn Nghĩa sinh năm 1978.
Trú tại xã Nam Nghĩa, huyện Nam Đàn về hành vi cho vay lãi nặng trong giao dịch dân sự.
Khám xét tại chỗ ở của Nguyễn Văn Nghĩa, cơ quan công an thu giữ một xe ô tô.
4 bìa đất mang tên Nguyễn Văn Nghĩa, một sổ tiết kiệm 500 triệu đồng, 300 triệu đồng tiền mặt.
Số người đã và đang vay tiền của Nghĩa là 171 người, hầu hết ở huyện Nam Đàn, tỉnh Nghệ An.
Nghĩa khai nhận từ năm 2019 đến năm 2020 đã cho vay khoảng hơn 8 tỷ đồng.
Với lãi suất từ 1.000 đồng đến 3.000 đồng một triệu một ngày, chiếm đoạt số tiền hơn 1 tỷ đồng.
Ngày 5 tháng 10, ông Khổng Minh Tuấn, Phó Giám đốc Trung tâm Kiểm soát Bệnh tật CDC Hà Nội cho biết.
Một nam thanh niên 23 tuổi ở Quốc Oai, Hà Nội đi Nhật Bản ngày 30 tháng 9 trên chuyến bay NH8.
Đã có kết quả xét nghiệm dương tính với virus SARS-CoV-2 khi xét nghiệm bằng test nhanh tại sân bay Narita của Nhật Bản.
Trung tâm Kiểm soát Bệnh tật Hà Nội đã triển khai giám sát và lấy mẫu xét nghiệm với 9 người thân trong gia đình bệnh nhân.
Đồng thời tiến hành khử khuẩn môi trường tại khu vực.
Hiện nay vẫn chưa có kết quả xét nghiệm real time PCR của bệnh nhân này.
Cũng theo bản tin 18 h.
Ngày 5 tháng 10 của Ban Chỉ đạo Quốc gia phòng chống dịch COVID-19 cho biết.
Đã ghi nhận thêm một ca mắc mới COVID-19 là nữ chuyên gia người Pháp được cách ly ngay sau khi nhập cảnh.
Việt Nam hiện có 1.097 bệnh nhân mắc COVID-19.
Và thông tin này cũng đã khép lại bản tin nhanh của chúng tôi.
Cảm ơn quý vị và các đồng chí đã dành thời gian quan tâm theo dõi.